Nhân dịp kỷ niệm 94 năm Ngày báo chí cách mạng Việt Nam, ngày 19 tháng 6, báo Tuyên Quang đã khai trương.
Báo Tuyên Quang điện tử tiếng Anh. Đến dự có các đồng chí lãnh đạo tỉnh Tuyên Quang.
Lãnh đạo báo Nhân dân và đại diện một số báo đảng địa phương lân cận.
Báo Tuyên Quang Online phiên bản tiếng Anh là kênh thông tin chính thức của tỉnh bằng tiếng Anh.
Nhằm quảng bá, giới thiệu tiềm năng, thế mạnh của tỉnh Tuyên Quang đến với độc giả.
Bạn bè trong nước và quốc tế, góp phần thúc đẩy thu hút đầu tư, phát triển kinh tế xã hội của tỉnh.
Phát biểu tại buổi lễ, đồng chí Đinh Như Hoan, Phó Tổng biên tập Báo Nhân dân, tin tưởng rằng các đồng chí.
Ở báo Tuyên Quang sẽ phát triển ấn phẩm Tuyên Quang điện tử tiếng Anh thành một kênh truyền thống hấp dẫn.
Đối với kiều bào ta ở nước ngoài và cộng đồng quốc tế, xứng đáng là kênh thông tin đối ngoại.
Của Đảng bộ, chính quyền và nhân dân các dân tộc tỉnh Tuyên Quang.